các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thưa quý vị, từ ngày 30 tháng 3, nền nhiệt miền Bắc tăng cao trở lại khi không khí lạnh suy yếu nhanh.
Thời tiết chuyển nắng giáo, oi nóng về trưa và chiều với mức nhiệt cao nhất 28 ba 31 độ C.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 30 đến ngày 31 tháng 3.
Khu vực Nam Bộ có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Có nơi trên 37 độ. Độ ẩm tương đối thấp, phổ biến từ 45.
Khu vực Tây Nguyên có nắng nóng cục bộ với nhiệt độ cao nhất ngày có nơi trên 35 độ.
Ngoài ra ngày 30 tháng 3, khu vực Tây Bắc Bắc Bộ và vùng núi phía Tây của Bắc và Trung Trung Bộ.
Có nắng nóng cục bộ với nhiệt độ cao nhất ngày có nơi trên 35 độ.
Từ ngày 30 tháng 3, nền nhiệt miền Bắc tăng cao trở lại khi không khí lạnh suy yếu nhanh.
Thời tiết chuyển nắng giáo, oi nóng về trưa và chiều, với mức nhiệt cao nhất từ 28 đến 31 độ.
Riêng Tây Bắc có nơi nắng nóng trên 35 độ.
Từ ngày 31 tháng 3 đến ngày năm tháng 4, ở phía Tây Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Có khả năng xảy ra một đợt nắng nóng và nắng nóng gây gắt, có nơi đặc biệt gây gắt.
Từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 4, nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, có khả năng xảy ra ở phía Đông Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của nắng nóng và nắng nóng gai gắt kết hợp với độ ẩm không khí giảm thấp.
Nên có nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Ngoài ra, nắng nóng còn có thể gây ra tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt cao.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong đêm nay và ngày mai.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù nhẹ, trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ, nhiệt độ từ 22 đến 31 độ.
Thành phố Vinh, trời quang mây, có nắng, đôi lúc có mưa, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Thành phố Huế trời trong xanh có nắng, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Thành phố Đà Nẵng ít mây, nắng nhẹ, nhiệt độ từ 25 đến 32 độ.
Và thành phố Hồ Chí Minh, ít mây, đôi lúc có mưa dông, nhiệt độ từ 27 đến 37 độ.
Quý vị thân mến, ngày 29 tháng 3, dông lốc, mưa đá tiếp tục xảy ra ở nhiều địa phương.
Làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Tại Lào Cai, mưa lớn cục bộ kèm theo rông lốc, mưa đá, sét đã làm hơn 100 ngôi nhà bị thiệt hại, tốc mái tại huyện Mường Khương, Bát Xát.
Theo thống kê, tổng thiệt hại trong đợt thiên tai này của Lào Cai lên đến trên 5,1 tỷ đồng.
Một người bị thương là ông Trần Đình Thế, sinh năm 1979, trú tại tổ 11 thị trấn Bát Xát, huyện Bát Xát.
Hiện tại, sức khỏe nạn nhân đang dần hồi phục, chờ xuất viện.
Do ảnh hưởng của rông lốc.
Sét mưa đá, một nhà bị sập đổ hoàn toàn, 10 nhà bị tốc mái hoàn toàn, 52 nhà bị tốc mái một phần.
Rông lốc kèm theo mưa đá làm ảnh hưởng 185 ha ngô trà sớm, 25 ha đậu đỗ bị dập lá, gãy ngọn 5%, 15 ha cây lê bị ảnh hưởng đến quả non.
Nhiều tuyến đường giao thông tại các xã Mường Hum, Phìn Ngan, Bản Qua, Quang Kim, huyện Bát Sát do cây đổ làm ảnh hưởng đến giao thông và hệ thống dây điện.
Trường tiểu học Bản Phố, xã Tà Thàng.
Huyện Mường Khương bị tốc mái hư hỏng 30 m.
Trung tâm dạy nghề huyện Bát Sát bị đổ khoảng 60 m hàng rào.
Trạm y tế xã Sàng Ma Sáo bị tốc mái nhà ăn, sập đổ hư hỏng hoàn toàn 800 m2 khung, nhà lưới vườn ươm, làm thiệt hại 8.000 cây chuối giống tại xã Bản Sen, huyện Mường Khương.
Mới đây, Tổng thống Mexico Andrés Manuel López Obrador nói với các phóng viên rằng một loạt vụ cháy rừng diễn ra ở nước này đã cướp đi sinh mạng của ít nhất 4 người.
Tổng thống Mexico cho biết, những trường hợp thiệt mạng do cháy rừng được báo cáo đều đến từ bang Mexico, bang đông dân nhất của nước này ở khu vực lân cận thủ đô Mexico City.
Khoảng 400 vụ cháy đã được ghi nhận ở Mexico cho đến ngày 15 tháng 3, thiêu rụi diện tích tổng cộng hơn 13.000 ha.
Trong đó, một số đám cháy được báo cáo ở tận khu vực phía nam như bang Chiapas, giáp biên giới Guatemala.
Hiện có 116 vụ cháy rừng đang hoành hành trên cả nước được ghi nhận.
Theo dữ liệu chính thức, nguyên nhân dẫn đến cháy rừng hàng loạt ở Mexico bao gồm cả cố ý phóng hỏa cũng như hỏa hoạn phát sinh từ các hoạt động nông nghiệp.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong đêm nay và ngày mai.
Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ.
Trung Bộ có mây ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, có mưa rào và rông vài nơi. Riêng khu Tây Bắc có nơi nắng nóng, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 24 độ, có nơi dưới 20 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 28 ba mươi một độ, có nơi trên 31 độ.
Riêng khu Tây Bắc từ 31 đến 34 độ, có nơi trên 35 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất từ 21 đến 24 độ, vùng núi có nơi dưới 20 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, có mây, ngày nắng.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng phía Nam, chiều tối có mưa rào và rông rải rác, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ.
Riêng vùng núi phía Tây từ 32 đến 35 độ.
Có nơi trên 35 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, ngày nắng.
Phía Bắc có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
nhiệt độ thấp nhất từ hai mươi bốn đến hai mươi bảy độ

nhiệt độ cao nhất từ ba mươi một đến ba mươi bốn độ
31 ba mươi bốn độ, phía Bắc có nơi trên 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Có mây, ngày nắng.
có nơi có nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ.
có nơi trên 35 độ.
Khu vực Nam Bộ.
Có mây, ngày nắng nóng.
Có nơi nắng nóng gai gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông cấp 2, cấp 3. Trong mưa rông có khả năng.

có nơi trên ba mươi bảy độ

Nhiệt độ cao nhất.

tầm nhìn xa trên mười km

Quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió nhẹ, từ đêm gió nam cấp 3, cấp 4.
Sóng biển cao từ năm đến một.
những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay
Kính mời quý vị và các bạn cùng chú ý đón xem.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.